Mở đầu tiểu mục Giao thông 24 giờ là một clip được camera hành trình ghi lại vào lúc 15 giờ 38 phút ngày 10 tháng 8 tại ngã tư Trần Hưng Đạo, Ngô Quyền, thành phố Hà Nội.
Hình ảnh cho thấy một người điều khiển xe máy đã vượt đèn đỏ, sau đó va chạm với một ô tô đi cùng chiều. Rất may trong vụ việc này đã không xảy ra thương vong về người.
Tuy nhiên, nhiều người đã tỏ ra bức xúc vì người điều khiển xe máy đã không chấp hành tốt luật giao thông. Hành động này không chỉ vi phạm luật giao thông mà còn gây nguy hiểm cho chính mình cũng như người và phương tiện tham gia giao thông khác.
Còn hình ảnh này cũng được camera an ninh ghi lại, cho thấy chiếc xe ô tô 7 chỗ này đang chuẩn bị quay đầu khi gần sang hết phần đường.
Thì bất ngờ va chạm với một chiếc xe máy chở theo hai nam thanh niên.
Vụ va chạm đã khiến cho hai thanh niên bị thương. Có nhiều ý kiến trái chiều về sự việc này. Nhiều người cho rằng xe máy đã sai vì đi quá nhanh, trong khi đó ô tô đã sang gần hết phần đường.
Tuy nhiên, dù thế nào đi nữa thì khi đi qua những đoạn đường giao nhau, tất cả phương tiện đều phải chủ động giảm tốc độ. Với những xe ô tô đang sang đường như thế này, cần phải quan sát kỹ và nhường đường cho các phương tiện xe máy.
Sáng nay tại thôn Vạn.
Xuân, đường Xuân Lâm, thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa đã xảy ra một vụ cháy lớn tại bãi giữ xe tự phát trong khu vực nhà dân. Ngọn lửa đã làm cho 6 chiếc xe khách loại từ 29 đến 52 chỗ ngồi bị hư hỏng.
Theo người dân, ngọn lửa bốc lên từ một chiếc xe đậu ở trong bãi trông xe của gia đình ông Phạm Văn Hiệp, sau đó cháy lan sang các xe khác để bên cạnh. Sau khi sự cố xảy ra, cơ quan chức năng đã điều động 3 xe chữa cháy và xe bồn cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ nhanh chóng đến hiện trường triển khai công tác chữa cháy.
Sau hơn 30 phút, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn, không có thiệt hại về người xảy ra. Nguyên nhân và thiệt hại của vụ cháy đang được lực lượng chức năng điều tra và đánh giá để xử lý.